do chính người thầy này hướng dẫn những thầy cô khác và các em học sinh làm

ngôi nhà tiếng việt là công sức của bao thầy cô và thầy cũng là người bỏ nhiều tâm huyết với nó nhất
tiếng thái gọi là gì nhỉ
Muốn đó là cái việc mình.
Xây dựng mô hình ở đây đó là mô hình không phải.
Cho đẹp mà mô hình đó phải đưa.

Chúng tôi đã thực hiện.
Rất có hiệu quả và đã được công nhận của các cấp.

Cái đồ dùng mà nó gần gũi quen thuộc.
Với các em, nhưng mà vì là các em vùng dân tộc thì có khi là về.
Tín Kinh thì chúng tôi đã.
Các em vào đó giảng dạy. Thế nhưng có lẽ là để.
Làm được cái mô hình này thì.
Nào cả mà cũng là chính là chủ thi công và thiết.
Kế là thầy giáo Đỗ Văn Vượng. Thầy đã bỏ công cũng như là huy.
Chỉ bỏ đúng cái khung sắt thôi, còn thầy giáo và một số thầy cô giáo.
Trong trường đã bỏ công.
Để cho các em có được cái không gian.
Học tập cũng như là vui chơi buổi tối.
Nên giúp các em là đến trường nhưng.
Mà cô Huệ nói đến là thầy Đỗ Văn Vượng. Thầy Vượng.

Trong mỗi lớp học ở trường đều.
Có những chậu cây xanh mướt được trồng trong những chậu cây bằng nhựa.
Này hướng dẫn những thầy cô khác và các em học sinh làm.
Cũng vì điều kiện.
Mà cũng thật gọn gàng và hữu ích. Ngôi nhà tiếng Việt là công sức của bao.
đấy các bạn biết ngay là con trâu rồi đúng nào rất giỏi
Tiếng Thái gọi gì? Phà nắng. À, phà nắng, đúng nào? Là cái đệm gì? Đệm ngồi, đúng nào? Đệm ngồi. Rồi. Con này là con gì nhỉ? Nếu theo có con gì? Con vịt. Con vịt. À, con vịt, tiếng Thái là tôi. À, pệt, đúng nào? Pệt. Đấy, đúng nào? Thế giờ nói đúng nào? Đây là con gì? Con vịt. À, con vịt, đúng nào? Đấy là tiếng gì?
Ta đúng không? Đấy. Củ tỏi. Là củ tỏi. Hòm tiêm. Hòm tiêm. Ừ, hòm.
Nào, đấy, các bạn biết ngay là con trâu rồi, đúng nào? Rất giỏi. Đấy. Cái này gọi là cái gì? Mũ. Mũ. Tiếng Mông. Mũ mèo. Mũ mèo. À, mũ mèo, có nghĩa là mũ mèo, đúng không?
Người thầy này vẫn tự nhận mình là không khéo ăn khéo nói.
Nhưng những chia sẻ chân thành của thầy đã khiến bao người phải xúc động.
Mình công tác ở trường này được 30 năm.
Thì mình coi cái trường này là.
Bởi vì là thực ra có rất là nhiều kỷ niệm.
Đúng không ạ?
Rồi là các cái lớp lớp học sinh của mình nó đâu.
Nói đúng mức là bây giờ đã có.
Cái lớp bây giờ là người ta gọi.
Các cháu ở đây mình dạy.
Nếu theo như quan hệ gia đình người ta gọi mình bằng ông.
Mình có một cái điều là.
Nói đúng mức là ở trường mình coi nó như là gia đình của mình.
Mình lên trường thì coi nó là gia đình.
Các cái công việc mà mình cũng xác định rằng là.
Nó là phải nói mà nếu mà nó không.
Mình nói văn nó không hay.
Quan trọng là.
Nó cũng đúng như là con cháu của mình thôi.
Xuất phát điểm như vậy.
Thì có những kỷ niệm hay đó là.
Các phụ huynh đưa xuống đây.
Mình chỉ trèo mình bằng ông thôi là.
Mình cảm thấy là vui rồi.
Ông này là.
Ngày xưa dạy.
Dạy bố mẹ đấy.
Mình không biết nói hay.
Mình chỉ muốn là.
Đào tạo các em.
Là con người đúng mực.
Nó cũng không.
Nó không phải là.
Là những người mà.
Nó quá cao siêu gì cả.
Chỉ mong sao các em ra ngoài đường.
Nhìn thấy các thầy các cô.
Mà được chào bằng thầy bằng cô.
Thành công.
Thầy là một giáo viên chúng tôi hay trêu là.
Đang còn lúc rất là non trẻ đấy.
Cả tuổi trẻ và tuổi thanh xuân là thầy gắn với Long Sập rồi.
Nên có lẽ là chúng tôi nói là.
Ngôi trường nó giống như máu thịt của mình.
Nó chính là tình yêu thương.
Chính vì vậy mà thầy giáo cũng làm.
Cống hiến cho nhà trường.
Đặc biệt là yêu thương các em học sinh.
Cũng bằng chính cái tình cảm xuất phát từ trái tim của mình.
Chính vì vậy.
Đến trường bán trú này.
Người ta nhìn thấy các thầy cô giáo không chỉ dạy học.
Họ còn là những người đầu bếp.
Những người nhân công.
Họ là người thầy và cũng là cha là mẹ.
Bởi mọi nếp ăn, nếp học, nếp ngủ của các em.
Họ đều lo lắng.
Không phải riêng mình các cô các thầy đây đều phải làm như thế cả.
Đều là trách nhiệm như nhau cả.
Mình chỉ cái là.
Thôi thì mình nhiều tuổi hơn mọi người một tí.
Mình gương mẫu hơn mọi người.
Cái trách nhiệm của mình cao hơn.
Các cô hiệu trưởng giao cho là phụ trách công tác bán trú.
Nên là mình cũng rất là lo.
Nhiều khi các em ăn nghỉ ngủ rồi.
Sĩ số các em không đảm bảo.
Thế nọ thế kia thì mình cũng rất là áy náy.
Mới có những năm đầu tiên.
Năm đầu tiên các em còn trốn nữa. Đấy.
Và sáng sớm ngày.
Tối này không trốn đâu.
Tối mà trốn thì lại còn khó khăn hơn.
Buổi sáng sớm chuẩn bị vào học rồi.
Trời mưa gió các em bắt đầu trốn.
Rủ nhau trốn về.
Thế sau mình cứ.
Mới đầu là các em đến xuống cũng sợ các thầy các cô lắm.
Vì cứ nghĩ là các thầy các cô thế nọ thế kia.
Nhưng không phải.
Xuống đây sau đấy thì các em thấy là.
Cái tình yêu của các thầy các cô đối với các em.
Thì là các em.
Khắc là tự.
Gắn bó đó.
Cứ sáng sớm thứ hai các em xuống trường học.
Và lại đến trưa thứ sáu mới về bản.
Đầu tuần đến trường góp một vốc gạo.
Nhưng qua Tết cũng chẳng còn gạo đóng góp.
Vì thế, để đảm bảo những bữa ăn đủ no.
Đủ dinh dưỡng cho các trò.
Các thầy cô lại cùng chung tay.
Bởi các thầy cô đã tự nhủ.
Một khi đã mang các em về đây.
Bằng mọi cách phải chăm lo được cho các em.
Ngày nào cũng vậy.
Đúng 10 giờ 30 phút.
Các em học sinh xếp hàng để lấy cơm ăn rất chật.

Những đứa trẻ ở bản Mông thường đến lớp với cái bụng lép kẹp.
Áo không đủ ấm.
Từ ngày về học bán trú.
Các em thích đi học hơn vì có.
cơm có trứng có thịt có canh
Cơm có trứng, có thịt, có canh.
Theo các thầy cô.
tổng số học sinh cắt hối khoảng hai trăm chín mươi ba em

Trong đó có hơn 150 em là học sinh ở xa.
từ bảy đến hai mươi km nên phải ở bán chú tại trường
Nên phải ở bán trú tại trường.
Mỗi lần về nhà phải đi bộ.
Leo núi khoảng 3 đến 5 tiếng đồng hồ.
Để giúp các em yên tâm học tập.
Nhà trường đã tổ chức nấu ăn tập thể.
với mức hỗ trợ tiền ăn hàng tháng
với mức hỗ trợ tiền ăn hàng tháng
Từ ngân sách của các thầy cô.
những em học sinh ăn xong

Những chén cơm ấm nóng.
Những em học sinh ăn xong.
Tự giác mang tô cơm và ghế đi cất.
Sau khi cho học sinh ăn.
các thầy cô lại lo đến giấc ngủ
nơi nuôi những giấc mơ cho con trẻ

Được các thầy cô quy hoạch một cách gọn ghẽ.
Khang trang nhất trong điều kiện khó khăn của trường.
Những móc quần áo được làm một cách thủ công.
Nhưng rất gọn gàng.
Những chiếc giường được xếp từng hàng.
Với những tấm chăn được gấp gọn gàng ngăn nắp.
rất nề nếp và vô cùng quý củ
Nếp và vô cùng quy củ.
Nhưng ít ai biết được rằng.
Điều đó có được là nhờ bao công sức.
vì các em cứ thói quen là ngủ dậy

Dạy xong cho các em gấp.
Cô giáo rồi các thầy cô vào gấp như thế nào.

Khi ngủ dậy là phải như thế nào, đúng không?
Từ cái đệm các con phải kéo ra như thế này.
Phủ ra thế nào, cái gối con để nào.
Chăn gấp là sao cho vuông vắn. Đấy, xong.
Đó là các con tự làm đến một hai lần.
Thì là mình lên sửa cho các.

Xong là mình lại.
Phân công. Đấy.
Đến cho bây giờ là phân công các anh chị lớn.
Mình làm những công tác như là gấp chăn gấp màn.
Đấy, khoảng hai bạn.
khoảng hai bạn chuyên để quét cái nhà ấy thôi

Bốn năm bạn đi làm công tác vệ sinh khác.
Còn lại các em bé hơn thì là đi.

Trong ngày là cứ đầy đủ đúng cái lại như thế.
đến bây giờ là thầy các cô không phải lo cái chuyện này nữa

Các em có ý thức tự giác hết.
Cứ đến giờ làm như thế.
sao gia đình cả tuần
sao gia đình cả tuần

Phải tự mình làm mọi thứ trong sinh hoạt hàng ngày.
Đó là điều khá xa lạ đối với trẻ em thành phố.
Nhưng với học sinh vùng cao.
Đặc biệt là học sinh trường bán trú Lóng Sập.
Thì đó là chuyện bình thường.
Ý thức được nền nếp có được.
chính là do các thầy cô rèn rũa

Dựng cho các em ngay từ khi mới bước chân vào trường.
Tình thương yêu của các thầy cô.
Cũng gửi gắm bao niềm hy vọng.
Chắp cánh cho bao giấc mơ của con trẻ bay xa.
Quý vị thân mến, những hình ảnh vừa rồi.
Cho chúng ta thấy rằng những người thầy, người cô.
Ở trường bán trú Lóng Sập.
Không chỉ dạy cho các em con chữ.
Mà còn giúp cho các em có một cuộc sống no đủ hơn.
Giúp cho các em có thể tự tin đến trường.
Và câu chuyện của chúng tôi cũng xin phép khép lại tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị với những câu chuyện tiếp theo của Chuyện đời thường.